Có thể thấy những hạn chế của Zero có thể nhìn ngay lúc này tại Thượng Hải khi nhiều người cho rằng giữa lệnh phong tỏa hiện nay đến tỷ phú cũng khó kiếm đồ ăn.
Theo SCMP, mặc dù đợt bùng phát lần này không gây tỷ lệ tử vong cao, nhưng Covid-19 vẫn đang ảnh hưởng lớn tới đời sống của người dân Thượng Hải, đặc biệt là vấn đề nhu yếu phẩm.
Mới đây, Kathy Xu, nữ tỷ phú được mệnh danh là nữ hoàng đầu tư ở Trung Quốc, đã phải lên mạng xã hội để tìm cách mua bánh mì và sữa khi sống ở Thượng Hải.
Kathy Xu viết trên nhóm trên WeChat.
Hàng xóm có thể chỉ cho tôi chỗ mua bánh mì được không? Gia đình chúng tôi có rất nhiều người, chúng tôi cần bánh mì và sữa, cảm ơn mọi người.
Theo SCMP, trong tình trạng bị hạn chế đi lại, người dân Thượng Hải đã lập nhiều nhóm liên lạc trên mạng xã hội để có thể đặt mua thực phẩm và hàng hóa cần thiết.
Với số lượng lớn. Số nhân viên giao hàng ở Thượng Hải đang giảm dần do một số người bị nhiễm Covid-19 hoặc sống trong khu vực bị phong tỏa.
Kathy Xu, 55 tuổi, là nhà sáng lập công ty Capital Today và được Forbes xếp hạng 71 trong danh sách các nhà đầu tư mạo hiểm tốt nhất thế giới.
Năm 2015, Capital Today đã thu được hơn 2,9 tỷ USD nhờ các khoản đầu tư chứng khoán.
Một cư dân mạng xã hội bình luận về Kathy Xu.
Trong thời đại dịch, ngay cả các tỷ phú cũng phải cố gắng mới có thức ăn.
Trong khi người dân gặp khó khăn để ổn định cuộc sống do Covid-19.
Nhiều quan chức ở Thượng Hải cũng gặp hạn cho kiểm soát dịch bệnh lỏng lẻo, theo SCMP.
Hôm 8 tháng 4, Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Thượng Hải tuyên bố cách chức ba quan chức ở quận Phố Đông Tân Khu.
Do làm việc tắc trách khiến dịch bệnh lây lan.
Trước đó một ngày, chính quyền Thượng Hải cũng trừng phạt hai quan chức vì chống dịch kém hiệu quả.
Ở sân bay Hồng Kiều và quận Hoàng Phố.